Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng Cho Kim Anh 63 tuổi và Lê Văn Tiến 42 tuổi.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Kim Anh đang bán ma túy cho người nghiện.
Ở nhà tại phường Long Bình Tân, tp Biên Hòa và thu giữ 65 gói ma túy đá.
Khám xét tại nhà, cơ quan công an đã thu giữ thêm 80 gói ma túy đá, tổng trọng lượng gần 80 gram.
Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt khẩn cấp đối với Tiến là con rể của Kim Anh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, Kim Anh khai nhận đã cùng với Lê Văn Tiến đi mua ma túy về bán lại cho một số đối tượng nghiện để bán kiếm lời.